Qua xác minh của ngành y tế tỉnh Lào Cai, có tổng cộng 79 trường hợp tiếp xúc F1 và 86 trường hợp tiếp xúc F2, F3 với hai công dân người Anh nhiễm COVID-19.
Trong ngày 9 và mùng 10 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Lào Cai đã gửi mẫu bệnh phẩm của 55 người tiếp xúc gần với hai công dân này về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Kết quả cho thấy tất cả 55 mẫu bệnh phẩm này đều âm tính với SARS-CoV-2. Hiện toàn bộ các trường hợp trên vẫn tiếp tục được cách ly theo dõi tập trung trong vòng 14 ngày.